Mặc dù mới bước vào mùa khô nhưng tại Quảng Bình thời tiết đã rất khắc nghiệt. Nắng nóng kéo dài và không có mưa trong gần 2 tháng nay nên đã xảy ra một số vụ cháy rừng quy mô nhỏ và hầu như toàn bộ diện tích rừng của tỉnh có nguy cơ cháy rừng ở mức độ rất cao.
Để phòng chống cháy rừng và ứng phó kịp thời với các vụ cháy rừng, tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo lực lượng kiểm lâm và các chủ rừng cũng như là các địa phương tích cực kiểm tra rừng, sẵn sàng phương án phòng chống cháy rừng.
Năm 2018, tại tỉnh Quảng Bình xảy ra 17 vụ cháy rừng, khiến 152 ha rừng bị thiệt hại.
Từ bài học kinh nghiệm và những cảnh báo về tình hình nắng nóng kéo dài trong năm 2019, ngay từ đầu mùa khô, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với các địa phương và người dân lên các kế hoạch phòng chống cháy rừng một cách hiệu quả.

từ bài học kinh nghiệm và những cảnh báo về tình hình nắng nóng kéo dài trong năm hai nghìn mười chín ngay từ đầu mùa khô tri cục kiểm lâm tỉnh quảng bình đã phối hợp với các địa phương và người dân lên các kế hoạch phòng chống cháy rừng một cách hiệu quả